Delta có phải là siêu biến thể cuối cùng của COVID-19 hay không?
Biến thể Delta được phát hiện lần đầu tiên cách đây một năm tại Ấn Độ, hiện đang thống trị toàn cầu.
Các nhà khoa học lo ngại rằng sau Delta sẽ có một siêu biến thể mới áp đảo nó.
Vậy, siêu biến thể mới có xuất hiện hay không?
Hàng tuần, một nhóm các nhà dịch tễ học ở phía đông bắc Mỹ sẽ tham gia một cuộc họp qua Zoom.
Để thảo luận về những manh mối liên quan đến các biến chủng COVID-19 mới được ghi nhận trên khắp thế giới.
Ông William Hanage, nhà dịch tễ học tại trường y tế công cộng Harvard cho biết.
Nhiệm vụ này giống như việc dự báo thời tiết.
Trước đây, chúng tôi đã từng thảo luận về các biến chủng Gamma, Alpha, nhưng bây giờ chỉ toàn là Delta.
Kể từ lần đầu tiên được phát hiện ở Ấn Độ vào tháng 12 năm 2021.
Biến thể Delta của virus SARS-CoV-2 đã thống trị toàn cầu.
Theo Tổ chức Y tế Thế giới, Delta hiện chiếm khoảng 99,5% tổng số trình tự gen của bệnh nhân COVID-19 trên toàn thế giới.
Trong khi các chủng mới vẫn liên tục xuất hiện như AI.
Delta Plus, nhưng nó vẫn chỉ được xem là một chủng phụ của Delta.
Các nhà khoa học ước tính AI 42 có khả năng lây truyền cao hơn 10 mười năm.
Gần giống với biến thể Delta, ngoại trừ đột biến nhỏ kỳ lạ.
Nhưng lý do ông Hanage và đồng nghiệp vẫn sàng lọc dữ liệu và thảo luận trực tuyến mỗi tuần.
Là để dự đoán kịch bản có thể xảy ra tiếp theo.
Delta có thực sự là siêu biến thể cuối cùng của COVID-19?
Hay không? Hay còn các biến chủng khác đáng lo ngại hơn sẽ xuất hiện trong tương lai?
Đó là một câu hỏi mà không ai có thể trả lời một cách chắc chắn.
Giả thuyết thứ nhất được đưa ra là sau bước nhảy vọt ban đầu trong trình tự di truyền.
Khi hàng loạt biến chủng xuất hiện.
Đầu tiên là Alpha, sau đó là Delta. SARS-CoV-2 có thể sẽ đột biến từ từ và ổn định.
Cuối cùng, nó sẽ vượt mặt khả năng bảo vệ của các loại vaccine hiện tại.
Nhưng quá trình này sẽ mất nhiều năm.
Các nhà khoa học nói rằng dự đoán của họ chỉ là suy đoán.
Nhưng một số người lại cho rằng đây là giả thuyết có khả năng xảy ra nhất.
Theo ông Francois Barlow, giám đốc Viện Di truyền UCL cho biết.
Phương thức biến đổi của virus được gọi là trôi kháng nguyên.
Xảy ra khi virus dần tiến hóa để né hệ thống miễn dịch.
Đối với bệnh cúm và các loại virus corona khác.
Phải mất 10 năm để virus biến đổi và khiến các kháng thể trong máu không nhận ra được chúng.
Một kịch bản khác được đưa ra là sự xuất hiện bất ngờ của một chủng hoàn toàn mới.
Với khả năng lây lan, độc lực và đặc tính né miễn dịch được xem là có thể thay đổi cuộc chơi.
Ravi Gupta, giáo sư vi sinh lâm sàng tại Đại học Cambridge, gọi những chủng này là siêu biến thể.
Và nói rằng ông chắc chắn 80% rằng một chủng khác sẽ xuất hiện.
Câu hỏi đặt ra là khi nào thì nó xuất hiện?
Biến thể Delta đang thống trị toàn cầu ở thời điểm hiện tại.
Chủng Delta Plus mới tương đối phức tạp so với loại mà tôi từng nói tới.
Dù nó có hai đột biến từ chủng Delta, nhưng tôi không nghĩ rằng chúng đáng lo ngại.
Và nó đã không phát triển mạnh ở các quốc gia khác.
Tuy nhiên, không thể tránh khỏi kịch bản rằng sẽ có một biến thể nghiêm trọng khác trong 2 năm tới.
và nó sẽ cạnh tranh với các quốc gia khác
Delta và có thể sẽ vượt xa Delta, ông Gupta dự đoán.
Vậy, siêu biến thể mới sẽ xuất hiện theo cách nào?
Trong nửa cuối năm 2020, các nhà dịch tễ học bắt đầu nhận thấy các dấu hiệu.
Của một hiện tượng đáng lo ngại, được gọi là tái tổ hợp virus.
Trong đó, các phiên bản khác nhau của SARS-CoV-2 trao đổi các đột biến.
và kết hợp để tạo thành một chủng hoàn toàn mới.
Ông Gupta nói rằng sự tái tổ hợp này dường như không xảy ra thường xuyên.
Nhưng nó vẫn là nguồn sản sinh ra một loại siêu biến thể mới.
Đặc biệt, khi một số khu vực trên thế giới vẫn có tỷ lệ lớn dân số chưa được tiêm chủng.
Và các virus có thể vẫn đang lưu hành tự do.
Hiện tại, Delta đang là chủng virus thống trị và kịch bản này trở nên ít khả năng xảy ra hơn.
Tuy nhiên, tại nhiều khu vực trên thế giới.
Chúng ta chưa phân tích đủ dữ liệu và không biết điều gì sẽ xảy ra.
Vì vậy, đây vẫn được xem là một khả năng, ông Gupta nói.
Kịch bản thứ hai được đưa ra là virus SARS-CoV-2 có thể phát sinh một chuỗi các đột biến nghiêm trọng.
Dẫn tới một phiên bản Delta nguy hiểm hơn hoặc một phiên bản khác.
Theo Gideon Schreiber, giáo sư khoa học phân tử tại Viện Khoa học Weizmann thuộc Israel nhận định.
Virus có tiềm năng lớn biến đổi trong tương lai, nhiều đột biến phức tạp hơn có thể xuất hiện.
Với những đột biến đồng thời ở nhiều vị trí, điều này có thể gây ra nhiều vấn đề hơn.
Ông Gupta cho rằng một vấn đề nghiêm trọng hơn có khả năng dẫn đến một siêu biến thể là tỷ lệ lây nhiễm cao liên tục ở các quốc gia như Anh.
Ông nói, càng có nhiều ca nhiễm mỗi ngày thì càng có nhiều khả năng xuất hiện một bệnh nhân X, người nhiễm mầm bệnh và tế bào T của họ.
Đủ mạnh để chống lại virus. Đầu năm nay, ông Gupta đã xuất bản một nghiên cứu cho thấy quá trình này có thể xảy ra ở những bệnh nhân mắc bệnh nặng đã được sử dụng huyết tương chứa kháng thể diệt virus.
Do hệ thống miễn dịch của họ vẫn không thể loại bỏ virus hoàn toàn. Virus đã học cách đột biến dựa trên các kháng thể đó.
Các nhà khoa học suy đoán rằng việc sử dụng rộng rãi huyết tương chứa kháng thể để điều trị trong thời kỳ đầu của đại dịch là nguyên.
Nhân thúc đẩy sự xuất hiện của các biến thể.
Chúng tôi không biết chắc chắn, nhưng rất nhiều huyết tương đã được sử dụng và nó có khả năng là một động lực cho các biến thể phát triển.
Nó đã được sử dụng rộng rãi ở Brazil, Ấn Độ, Anh và Mỹ. Tất cả đều đã phát triển các bộ biến thể của riêng chúng, ông nói.
Cuộc chạy đua giữa vaccine và các biến thể.
Khó có khả năng xảy ra các đợt bùng dịch.
Và nếu xảy ra, quy mô của nó sẽ không thể nghiêm trọng như trong 2 năm qua.
Ngoài ra, giới khoa học bắt đầu sản xuất vaccine COVID-19 thế hệ thứ hai.
Nhà phát triển vaccine Novavax, đang hy vọng.
nhiều loại vắc xin khác tương lai dự kiến tương lai sẽ được tung ra thị trường để kabul geh hóa các thre dực
Dự kiến sẽ được tung ra thị trường từ nay đến năm 2023.
Theo Karin Just, Phó Chủ tịch điều hành công ty dược phẩm Bristol Mỹ.
Công ty có vaccine covid mười chín thế hệ thứ hai đang được thử nghiệm lâm sàng giai đoạn một.
Cho biết các công ty đang giải trình tự gen của tất cả các chủng SARS-CoV-2 hiện có.
Nhằm tạo ra kháng thể trung hòa có thể phản ứng với các biến chủng tốt hơn.
Song, các nhà dịch tễ học không mong đợi bất kỳ siêu biến thể mới nào xuất hiện.
Có thể vô hiệu hóa hoàn toàn vaccine.
Họ cũng tin rằng con người không thể chỉ dựa vào một mình vaccine để vượt qua đại dịch.
Ông Gupta cho rằng chúng ta vẫn nên áp dụng một số biện pháp hạn chế.
Để virus không lây lan mạnh hơn và giảm cơ hội làm virus tiếp tục đột biến.
Hiện tại, số ca mắc rất cao nên việc ngăn ngừa các ca lây nhiễm mới.
Sẽ tốt hơn.
Nói cách khác, chúng ta không nên tập trung ở những nơi đông người.
Trong các tòa nhà mà không đeo khẩu trang, ông Gupta nhấn mạnh.